Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đã ban hành kế hoạch triển khai tháng hành động vì trẻ em.
Với chủ đề Chung tay bảo vệ trẻ em, phòng chống xâm hại trẻ em.
Trong tháng này, các cấp các ngành tăng cường tổ chức tuyên truyền, phổ biến luật trẻ em.
Nghị định và chỉ thị có liên quan, đẩy mạnh truyền thông về Tổng đài Điện thoại Quốc gia bảo vệ trẻ em 111.
Theo Công an thành phố Đà Nẵng thì từ năm 2015 đến tháng 6 năm 2015.
Trên địa bàn thành phố đã xảy ra 64 vụ, gồm 108 đối tượng xâm hại trẻ em.
So với giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2015, giảm 50 vụ và trẻ em bị xâm hại giảm 54 em.